Trong buổi làm việc sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với các báo cáo về tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 6 của Quốc hội, giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 5 của Quốc hội.
Kết quả tiếp công dân, tiếp nhận xử lý đơn thư của công dân và kết quả giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
gửi đến quốc hội năm hai nghìn mười tám
Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội cho biết, theo báo cáo của Ban dân nguyện.
Trong số 9.991 kiến nghị của cử tri thì có đến 7.441 kiến nghị chỉ cần giải trình và cung cấp thông tin. Như vậy là gần như là cái phần lớn những ý kiến nghị của cử tri là vì đói thông tin, thiếu thông tin. Đấy. Do thông tin, thiếu thông tin, do chưa chủ động cái việc tiếp cận thông tin.
Cũng như khả năng tiếp cận thông tin và cái hạn chế yếu kém của chúng ta trong phổ biến tuyên truyền giáo dục.
Đường lối chính sách pháp luật, vân vân. Đấy, đây là một cái thực trạng chúng ta thấy thôi. Đấy, tôi thấy là cần phải phân tích sâu thêm chỗ này.
Bày tỏ sự tán thành với những kết quả trong báo cáo nêu, song chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu lại cho rằng.
Báo cáo vẫn chưa đánh giá cụ thể khi nói đến các vấn đề quan trọng như tăng trưởng trong nông nghiệp, an sinh xã hội của người dân.
Tiếp xúc cử tri thì bà con là còn than phiền vấn đề là bảo hiểm y tế.
Thì hiện nay ta khen, nhưng mà hai vấn đề bà con người ta cũng đặt ra.
Thứ nhất là thông tuyến, là cấp huyện là tốt rồi. Trước đây là xã nào là xã đấy, bữa nay thông tuyến huyện rồi.
Nhưng mà con người ta muốn là sớm thông tuyến tỉnh.
Tức là có cái bảo hiểm thì được khám tại tỉnh, đi đâu thì người ta kẹt người ta đi khám luôn.
thì tôi nghe đâu là dự kiến tới hai nghìn hai mươi một
Tới 2021 thì mới làm được việc này.
Thì tôi muốn là kéo sớm hơn, ít nhất là một năm, tức là khoảng 20.
Chứ để bà con người ta chờ đợi thì lâu lắm.
Mà làm được cấp huyện thì tôi nghĩ làm được cấp tỉnh.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại cũng cho biết trong thời gian qua.
Khiếu kiện của người dân vẫn còn diễn biến phức tạp, thậm chí có dấu hiệu gia tăng.
Đề nghị các bộ ngành cơ quan cần quan tâm và giải quyết để giảm thiểu tình trạng này, tạo lòng tin trong nhân dân.